Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh, một khán giả 58 tuổi ở Thái Nguyên có gửi câu hỏi đến cho Phó Giáo sư như sau.
Tôi bị liệt nửa người sau cơn đột quỵ hồi tháng 3 năm ngoái, sinh hoạt gặp nhiều khó khăn.
Xin hỏi bác sĩ có bài tập hoặc phương pháp xoa bóp nào giúp cải thiện tình trạng của tôi không?
Tôi nghe nói có những người bị liệt nằm một chỗ nhưng sau đó vẫn phục hồi được nên tôi rất hy vọng.
Vâng, xin mời Phó Giáo sư.
Về mặt giai đoạn phục hồi thì có nhiều người phục hồi nhanh trong khoảng 3 tháng.
Phục hồi rất là cơ bản, người ta gần như trở lại cuộc sống cơ bản bình thường.
Nhưng có người cũng phải cả năm và thậm chí hơn nữa.
Do đó đầu tiên bạn bị mà tai biến, bị đột quỵ.
Thì giai đoạn phục hồi thì bản thân nhất là như tôi nói là phải hết sức tin tưởng.
Để mà kiên trì vấn đề phục hồi.
Phục hồi thì y học cổ truyền có châm cứu, có xoa bóp, bấm huyệt.
Và đặc biệt là có phương pháp dưỡng sinh, tập dưỡng sinh là rất cần thiết cho y học cổ truyền.
Thì hiện nay cái phương pháp dưỡng sinh nổi tiếng ở Việt Nam là phương pháp dưỡng sinh của cụ Nguyễn Văn Hưởng.
Là một cái phương pháp rất nổi tiếng đề nghị bạn tham gia.
Việc thứ hai về xoa bóp.
Thì xoa bóp thì bạn phải nên đến các cái cơ sở y tế y học cổ truyền chính thống.
Mà bạn phải làm.
Và đừng có hy vọng rằng.
Với tư tưởng là đừng có nhanh quá.
Đừng có vội vàng quá.
Mà phải tin tưởng đơn vị đo của nó là tháng.
Chứ không phải đơn vị đo là ngày.
Rồi là phải hết sức bình tĩnh.
Và hết sức kiên trì khi tiếp cận những cái cơ sở y tế này.
Và tôi nghĩ là các bệnh viện y học cổ truyền.
Đó là một nơi mà bạn có thể tin tưởng.
Để mà có thể là phục hồi.
Giúp cái phục hồi tốt.
Cũng như cái khoa phục hồi của các cái bệnh viện về phục hồi.

Phương pháp xoa bóp, phương pháp châm cứu.
Là những phương pháp tốt kết hợp với vận động.
Trong cái vấn đề phục hồi cho bạn.
Thì tôi khuyên bạn nên.
Đưa bố mẹ bố của mình.
Đến để các cơ sở y tế và.
Và hết sức là tin tưởng.
Dù sau khi một năm rồi.
Nhưng mà cái phục hồi đến xoa bóp bấm huyệt.
Nó không chỉ đơn thuần phục hồi.
Mà nó còn ngăn cản cái việc cứng các khớp.
Cứng các cái tứ chi.
Cái chi liệt.
Nó cứng đi có vì.
Là nó chuyển từ liệt mềm qua liệt cứng.
Mà nếu không xoa bóp.
Thì cái liệt cứng nó sẽ càng xuất hiện.
Và người bệnh lại không là ít cử động.
Và khó mà thực hiện được các cái chức năng cơ bản của mình.
Để phục vụ cho cuộc sống độc lập của mình.
Mà cuộc sống lệ thuộc người khác thì rất là khó khăn.
Cho nên đề nghị là phải kiên trì.
Phương pháp tập luyện.
Trong y học cổ truyền.
Xoa bóp, bấm huyệt của y học cổ truyền.
đó là một phương hợp tốt

Vâng, xin cảm ơn phần tư vấn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh.